Trong 6 tháng đầu năm 2019, giá trị sản xuất nông nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh.
Ước đạt 9.930 tỷ đồng, tăng gần 6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, dịch vụ nông nghiệp có mức tăng mạnh nhất gần 15%, thủy sản tăng 7%.
Trồng trọt ước đạt tăng 5,6, chăn nuôi tăng 4 so với cùng kỳ năm trước.
Từ đầu năm 2019 đến nay, thành phố đã xuất khẩu được gần 11,2 triệu con cá cảnh.
Tăng gần 6% so với cùng kỳ năm trước.
Tương đương kim ngạch xuất khẩu trên 13,4 triệu đô la Mỹ, tăng 5% so với cùng kỳ năm 2022.
Để khuyến khích nông dân chuyển dịch cơ cấu nông nghiệp đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ lãi suất đối với các khoản vay đầu tư sản xuất nông nghiệp.
Từ đầu năm đến nay, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phê duyệt 120 quyết định cho vay với 322 lượt vay, tăng 160.
Tổng vốn đầu tư đạt trên 364 tỷ đồng, tăng 110.
Tổng vốn vay gần 197 tỷ đồng, tăng 80% so cùng kỳ.